Trước những thiện cảm của hai nhà lãnh đạo dành cho nhau đã nhận được rất nhiều kỳ vọng từ báo giới.
Sáng nay, phóng viên chúng tôi đã ghi nhận lại những nhận định và những kỳ vọng trong ngày làm việc thứ hai.
Giữa Tổng thống Hoa Kỳ Donald Trump và Chủ tịch Triều Tiên Kim Jong Un.
Thưa quý vị, ngày hôm nay thì các cuộc gặp chính thức và quan trọng của Hội nghị Thượng đỉnh Hoa Kỳ Triều Tiên lần thứ hai.
Sẽ diễn ra trong buổi sáng và kết thúc vào buổi chiều.
Những cái bắt tay và cử chỉ thân thiện của hai nhà lãnh đạo trong cuộc gặp gỡ đầu tiên vào tối ngày hôm qua.
Thì đã mở ra những hy vọng cũng như là kỳ vọng tốt đẹp về kết quả của những cuộc gặp tiếp theo.
Và phóng viên trong nước cũng như là quốc tế đã có những nhận định đánh giá tích cực về kết quả của hội nghị thượng đỉnh lần này.
Tại khu vực trung tâm báo chí quốc tế, rất đông các phóng viên trong và ngoài nước vẫn đang miệt mài với công việc của mình.
Nhiều phóng viên quốc tế bày tỏ sự kỳ vọng của mình về cuộc gặp gỡ giữa hai nhà lãnh đạo Donald Trump và Kim Jong Un trong ngày hôm nay.
Một số người cho rằng đây là dịp để quảng bá hình ảnh cho hai nhà lãnh đạo.
Còn kết quả thực sự thì có thể vẫn chưa có ngay chỉ sau 2 ngày đàm phán ngắn.
Nhưng tôi nghĩ rằng phía Hoa Kỳ sẽ tiếp tục thúc đẩy nỗ lực phi hạt nhân hóa bán đảo Triều Tiên với lời hứa từ phía ông Kim Jong Un.
Còn với anh Mika Hentunen đến từ hãng phát thanh truyền hình Y.
Phần Lan, là người đã từng theo dõi, đưa tin về hội nghị thượng đỉnh Hoa Kỳ Triều Tiên lần một tại Singapore.
Bày tỏ hy vọng về những kết quả đạt được phải ở mức cao hơn.
Tôi hy vọng rằng hội nghị sẽ đạt nhiều tiến bộ hơn so với hội nghị lần đầu tại Singapore.
Hội nghị tại Singapore là một sự kiện lớn.
Cả thế giới tập trung vào việc theo dõi hai nhà lãnh đạo Donald Trump và Kim Jong Un.
Tất nhiên cũng có những kết quả nhất định liên quan tới phi hạt nhân hóa tại hội nghị tại Singapore.
Nhưng lần này Triều Tiên phải cam kết về trang thiết bị.
Hậu cần cần thiết để thực hiện phi hạt nhân hóa.
Một thế giới hòa bình, ổn định cũng chính là mong ước kỳ vọng của cả hai quốc gia Hoa Kỳ, Triều Tiên.
Chia sẻ của các báo chí, phóng viên nước ngoài cũng chính là mục đích của hội nghị thượng đỉnh Hoa Kỳ Triều Tiên lần thứ hai.